Một đường dây đánh bạc dưới hình thức sử dụng mạng internet cá cược đá gà ăn thua bằng tiền.
Vừa bị công an huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang triệt phá.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Trần Văn Luân, chú huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Đặng Văn Quý, Nguyễn Văn Tùng, Nguyễn Văn Thành, Trần Minh Trí.
Cùng chú tại huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang.
cơ quan công an xác định từ ngày mười năm tháng năm đến ngày mười bảy tháng năm năm hai nghìn hai mươi ba
Trần Văn Luân đã nhận kèo cá cược đá gà trực tuyến trên trang mạng.
Cho Thành, Tùng, Trí tham gia đánh bạc.
Riêng Quý được Luân thuê ghi sổ theo dõi hoạt động cá cược.
Bước đầu cơ quan công an xác định số tiền đánh bạc của các đối tượng.
mỗi trận đấu từ năm trăm linh đến mười sáu triệu năm trăm linh nghìn đồng